Phát biểu tại hội nghị Hà Nội 2017 hợp tác đầu tư và phát triển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Chính phủ sẽ tiếp thu những ý kiến đóng góp của các tổ chức doanh nghiệp tại hội nghị để từng bước chuyển hóa thành hành động.
Hội nghị cũng nhằm khẳng định Hà Nội đã, đang và sẽ tiên phong trong thực hiện các chỉ đạo của chính phủ.
Về tạo lập môi trường đầu tư theo hướng thông thoáng, minh bạch, phù hợp với tiến trình hội nhập quốc tế.
Và những điều kiện thực tiễn của thủ đô.
Trong năm 2016, với tinh thần hợp tác đầu tư và cùng phát triển, Hà Nội và cộng đồng doanh nghiệp đã có một năm nỗ lực.
Tiếp tục đổi mới và đạt được nhiều thành tiệu quan trọng.
Kinh tế thủ đô tiếp tục đà tăng trưởng nhanh, bền vững.
Các nhà đầu tư, doanh nghiệp kinh doanh thành công và đầu tư vào thành phố với số vốn rất ấn tượng, gần 440 tỷ đồng.
Hà Nội tiếp tục khẳng định là địa điểm đầu tư an toàn, môi trường chính trị ổn định.
Được các nhà đầu tư trong nước và quốc tế ưu tiên hàng đầu.
Khi cân nhắc quyết định đầu tư.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương mọi nỗ lực một năm qua.
Của tập thể lãnh đạo, cá nhân lãnh đạo của Hà Nội, đồng thời đánh giá cao các ý kiến thiết thực.
Và thẳng thắn của các nhà đầu tư tại hội nghị, khẳng định chính phủ kiến tạo không chỉ dừng lại ở lời nói.
Một lần nữa tôi khẳng định rằng chính phủ kiến tạo không thể và không chỉ dừng lại ở lời nói.
Chính phủ kiến tạo phải được chuyển hóa thành hành động từ các ngành.
Các cấp, từ các tư lệnh ngành và từ các lãnh đạo tất cả các địa phương.
Mọi bộ máy cơ sở phải chuyển động, nhạy bén, kịp thời, sâu sát với các quyết sách từ cấp chính phủ và trung ương.
Cái điều mà nhân dân mong mỏi, doanh nghiệp mong đợi.
Đó là sự chuyển biến cả hệ thống từ cấp trung ương đến xã phường, quận huyện.
Thủ tướng nhấn.
Mạnh vị trí và vai trò chiến lược của Hà Nội qua hơn 1.000 năm qua là nơi đất lành chim đậu. Hôm nay, một lần nữa tôi khẳng định rằng
Tích tụ nhiều nét di sản thiêng liêng, tiềm ẩn sức mạnh văn hóa, trí thức và bản sắc độc đáo.
Cũng là nơi khởi nghiệp của nhiều tinh hoa trong nước và quốc tế.
Chính những nguồn lực đó đã giúp Hà Nội thay đổi, phát triển tốt hơn, hiện đại hơn.
Để thu hút được nhiều nhà đầu tư, lôi cuốn những ý tưởng xuất sắc và tầng lớp tinh hoa đến với Hà Nội.
Chính quyền thành phố cần hành động hiệu quả mỗi ngày, có phương thức kết nối đồng hành.
Động viên toàn diện sự tham gia sâu sắc của người dân và doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Và mục tiêu về một Hà Nội xanh, văn hiến, văn minh, hiện đại, bản sắc.
Hướng tới một thành phố toàn cầu, một thủ đô có vị trí nổi bật trong lòng cộng đồng ASEAN và rộng hơn. Thực thẳng thắn tại hội nghị.
Đây rõ ràng là một động lực để chính quyền Hà Nội.
Một là có quyết liệt cải cách quản trị các cấp hành chính, xây dựng một bộ máy trách nhiệm.
Tin cậy và hiệu quả thông qua việc phát triển và phát huy năng lực của đội ngũ cán bộ công chức.
Hướng tới kỹ trị, tăng cường trách nhiệm, giải trình.
Hai, tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tạo dựng niềm tin cho nhà đầu tư.
Cho doanh nghiệp, cho người dân tiếp tục nâng thứ hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
PCI, chỉ số cải cách hành chính, cải cách giáo dục, y tế, dịch vụ khác.
Ba, hiệu quả hóa công tác.
Quy hoạch phát triển đô thị đồng bộ, tương thích với hạ tầng xã hội.
Thông qua tăng cường hợp tác, liên kết mạnh mẽ và chặt chẽ với các địa phương lân cận.
Nhằm tận dụng lợi thế theo quy mô, xóa bỏ sự manh mún và dàn trải trong chính sách phát triển.
Tại hội nghị đã có 48 dự án với tổng vốn đầu tư trên 74,3 nghìn tỷ đồng.
Trong các lĩnh vực giao thông, môi trường, công nghiệp, thương mại, dịch vụ, du lịch vui chơi.
Giải trí thể thao, nhà ở, khu đô thị.
Giáo dục đào tạo được trao quyết định đầu tư, trong đó có dự án tổ hợp sản xuất ô tô xe máy điện.
Tại khu công nghiệp hỗ trợ Nam Hà Nội, tổng mức đầu tư 1 tỷ đô la Mỹ.
Do liên doanh công ty MBI Hàn Quốc và công ty NNG Việt Nam cùng thực hiện đầu tư.
Các dự án như xây dựng các tuyến đường giao thông, đấu nối hạ tầng các khu đô thị.
Dân cư quận Hà Đông, xây dựng tuyến đường giao thông quanh khu tưởng niệm Chu Văn An.
Tuyến đường từ đê sông Hồng đến khu đô thị mới C2 Gamuda cũng được ký kết.
Ghi nhớ được ký kết giữa Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các nhà đầu tư với tổng số vốn là 134.790 tỷ đồng.